Thưa quý vị và các bạn, Hà Nội cung cấp đủ thịt lợn cho người dân trong dịp Tết.
Giá đất khu Hà Nội thấp hơn thực tế nhiều lần.
Cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn phục vụ miễn phí dịp Tết Canh Tý.
Đây là những nội dung sẽ được đề cập trong 5 phút nhịp sống kinh tế ngày hôm nay.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.